Công nghệ sinh học xanh sử dụng công nghệ bionano của Nhật Bản hiện nay đang là hướng phát triển bền vững ở nhiều quốc gia.
Giúp xử lý nước thải, làm sạch dầu tràn, xử lý ô nhiễm không khí.
Tại Việt Nam mới đây, theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Dự án thí điểm làm sạch một đoạn sông Tô Lịch và một góc hồ Tây bằng công nghệ Bionano đã chính thức được khởi động.
Dự án nhận được nhiều kỳ vọng sẽ trở thành nền tảng tốt để giải quyết vấn đề ô nhiễm nguồn nước đã tồn tại từ rất lâu.
Không chỉ riêng ở sông Tô Lịch mà còn ở nhiều địa phương khác.
Theo thống kê của Sở Tài nguyên Môi trường Hà Nội, sông Tô Lịch có hơn 10 cửa xả lớn thu gom nước thải và hàng nghìn cống nhỏ dân sinh đổ ra sông.
Trung bình mỗi ngày, sông Tô Lịch tiếp nhận khoảng trên 100.000 mét khối nước thải sinh hoạt và công nghiệp.
Trong đó 1/3 nước thải công nghiệp chưa qua xử lý.
Ở bất cứ đoạn nào, sông Tô Lịch cũng bốc lên mùi hôi thối vô cùng khó chịu.
Ảnh hưởng nghiêm trọng tới cuộc sống của người dân quanh khu vực.
Sông Tô Lịch nó ô nhiễm từ rất lâu rồi, thì nó gây khó chịu cho cả người lớn lẫn trẻ em, nhất là trẻ em.
Vì cái mùi mỗi khi cái mùa hè đến, nhất những cái ngày nắng nóng thì nó bốc lên rất là khó chịu. Chí.
Thậm chí gần như là không thể ăn cơm được ở đây nữa.
Mình thấy là cái tình trạng ô nhiễm của sông Tô Lịch này thì rất là nghiêm trọng.
Tại vì là bạn có thể nhìn thấy là cái màu nước sông nó rất là bẩn.
Và bên cạnh đó.
Cái mùi bốc lên thì mọi người khiến mọi người xung quanh đây rất là khó chịu.
Quý vị và các bạn, ô nhiễm sông Lịch có lẽ là một tình trạng đã tồn tại từ rất nhiều năm nay.
Đặc biệt là vào những ngày nắng nóng như thế này thì đối với cả những người dân có lẽ phải thường xuyên di chuyển qua khu vực sông Tô Lịch.
Cũng như là thường xuyên phải sinh hoạt ở khu vực này.
Thì có thể dễ dàng cảm nhận thấy cái sự ô nhiễm nồng nặc bốc lên từ đoạn sông này.
Và trước đây thì thành phố Hà Nội đã có rất nhiều những cái biện pháp để cải tạo lại lòng sông.
Cũng như là cải tạo lại hệ thống môi trường ở xung quanh sông Tô Lịch.
Tuy nhiên thì đều không đạt được hiệu quả cao.
Và mới đây nhất thì thành phố Hà Nội mới triển khai một cái dự án mới sử dụng công nghệ Bio Nano của Nhật Bản để tiến hành lọc sông Tô Lịch.
Và dự án này đang được nhận được rất nhiều sự kỳ vọng của người dân về một tương lai là sông Tô Lịch có thể sẽ được hồi sinh.
Quá trình triển khai dự án.
Các chuyên gia đã tiến hành lắp đặt 4 hộp thiết bị lọc xuống sông Tô Lịch.
Các hộp thiết bị này đặt chìm dưới nước sẽ tạo ra dòng khí nano khuếch tán vào dòng nước.
Kích thích các vi sinh vật hoạt động, từ đó giải phóng oxy, xử lý bùn thải, tạo ra môi trường trong lành hơn.
Việc triển khai dự án thí điểm làm sạch sông Tô Lịch đã nhận được nhiều sự kỳ vọng của người dân.
Mình rất kỳ vọng vào cái việc mà cái công nghệ này của Nhật Bản có thể làm sạch lòng sông.
Mà trước hết là mình rất muốn là.
Không còn ngửi thấy cái mùi mà mình không thể chịu được này nữa.
Mùi rất là hôi thối của dòng sông này.
Nếu mà cái công nghệ đấy mà thực sự xử lý được dòng sông thì chưa biết là nó có.
Nước sông nó có thể trong trở lại như ngày xưa cách đây ở gần 30 năm không?
Nhưng mà đầu tiên mà nếu mà xử lý được cái chất thải hay là cái.
Những cái chất gây mùi ở dòng sông này mà để cho người dân mà buổi tối không phải chịu mùi nữa.
Ban ngày mà trời nắng nóng nó đi qua đường đây không bị mùi nữa thì đấy là điều quá tuyệt vời.
Bên cạnh những sự ủng hộ, nhiều người dân cũng băn khoăn.
Về hiệu quả của dự án, đặc biệt là khi vấn đề xả thải ra sông vẫn còn đang diễn ra.
Thực ra nghe cái tin này thì mình cũng cảm thấy rất là vui.
Bởi vì nó sẽ đỡ được cái phần nào những cái khó chịu mà rất là hàng nhiều năm rồi.
Tuy nhiên thì mình cũng cảm thấy là nó chưa thực sự giải quyết được cái gốc rễ của vấn đề.
Đấy là cái vấn đề xả thải thẳng trực tiếp qua mà không qua xử lý.
Cái này nó chỉ là gần như là chỉ làm giải quyết được cái phần nổi thôi.
Với tình trạng xả thải liên tục.
Với trên 100.000 m.
Khối nước thải sinh hoạt và công nghiệp mỗi ngày đổ ra sông Tô Lịch.
Dự án lọc nước sông Tô Lịch phải chăng chỉ là giải pháp tạm thời?
Công nghệ bionano tiên tiến của Nhật Bản có phải là một giải pháp?
Nhiều chuyên gia lo ngại.
Với tình trạng xả nước thải sinh hoạt và công nghiệp ra sông Tô Lịch như hiện nay.
Giải pháp công nghệ mới này cũng khó có thể phát huy được tác dụng như mong muốn.
Các dòng sông ấy thì chỉ có cái khả năng mà giảm nhẹ được cái ô nhiễm.
Ở mức độ nhất định thôi.
Nhưng mà khi mà cái lượng chất ô nhiễm vào nhiều thì dòng sông dứt khoát ô nhiễm.
Cho nên tất cả các giải pháp dòng sông ấy là hay là giải pháp mà kiểm soát ô nhiễm.
Bắt đầu từ kiểm soát từ nguồn.
Còn cái vấn đề là xử lý chỉ là một cái bước tiếp theo thôi.
Theo các chuyên gia, hiện nay sông Tô Lịch còn đang tồn tại ba vấn đề chính.
Đó là mùi hôi thối, lớp bùn dưới đáy sông và chất lượng nước trong lòng sông.
Tuy nhiên, với công nghệ bio nano hiện đại của Nhật Bản.
Đơn vị vận hành khẳng định sẽ xử lý được triệt để cả ba yếu tố trên.
Cái công nghệ khác không xử lý được thì cái công nghệ này hoàn toàn xử lý tận gốc, triệt để.
Đó là mùi sau 3 ngày sẽ hết.
Cái bùn sẽ được phân giải thành CO2 và nước.
Và cái chất lượng nước sẽ đưa về đạt quy chuẩn Việt Nam. Thì.
Và cái tốc độ xử lý của nó thì bằng 6 lần cái tốc độ âm thanh.
Cho nên là khi mà nước thải chảy đến thì nó gặp cái hệ thống nano.
Và bio thì nó bị xử lý ngay.
Mặc dù mới triển khai được 3 ngày.
Nhưng dự án thí điểm làm sạch sông Tô Lịch bằng công nghệ Bio Nano.
Bước đầu đã có những dấu hiệu tích cực.
Theo như ghi nhận của nhiều người dân.
Màu đen của nước sông chưa có nhiều chuyển biến.
Nhưng mùi hôi thối đã đỡ đi rất nhiều.
Đây là một dấu hiệu rất khả quan.
Và người dân thủ đô hoàn toàn có thể tin tưởng vào một ngày sông Tô Lịch sẽ trong xanh trở lại.
Vâng thưa quý vị, nếu như lần thí điểm dự án lọc nước sông Tô Lịch này đạt kết quả tốt.
Thì đây sẽ là nền tảng để giải quyết một cách hiệu quả vấn đề ô nhiễm sông ngòi ở Việt Nam.
Vấn đề từ trước đến nay vẫn chưa thể xử lý triệt để.
Tuy nhiên, bên cạnh việc áp dụng các công nghệ hiện đại tiên tiến vào việc cải tạo nguồn nước.
Thì vấn đề ngăn chặn xử lý việc xả thải ra sông.
Cũng là vấn đề cần phải được các cơ quan chức năng quan tâm giải quyết.